Chuyển sang một vài thông tin về tình hình mưa lũ trái mùa ở miền Trung hiện nay.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân đang trong giai đoạn làm đồng.
Chùa Bông bị ngâm sâu trong nước từ 3 đến 4 ngày.
Thời gian vàng để cứu lúa chỉ còn khoảng hơn một ngày.
Trước tình thế cấp bách trên, các trạm bơm nước thủy lợi trên nhiều cánh đồng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Những ngày qua đang hoạt động liên tục, vận hành hết công suất 24 trên 24 giờ.
Để chạy nước rút khẩn trương cứu lúa ở những diện tích có khả năng sống cao.
Trên cánh đồng rộng lớn hàng trăm hectare của Hợp tác xã Nông nghiệp Phú Thành.
Xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền, những ngày này vang rền tiếng máy nổ suốt ngày đêm.
Của các trạm bơm nước đặt tại nhiều vị trí để khẩn trương tiêu úng cứu lúa.
Cánh đồng nơi đây từ chỗ trắng xóa một màu nay đã chút xuống dần.
Và cây lúa đã nhô lên được một phần khỏi mặt nước.
Năm nay đã bước qua tuổi ngoài 80, nhưng ông Nguyễn Cái, một thành viên của hợp tác xã cho biết.
Đây là lần đầu tiên ông chứng kiến đợt mưa lũ trái mùa gây ngập úng trên diện rộng.
Đứng cạnh trạm bơm nước của hợp tác xã, ông Nguyễn Cái không khỏi lo lắng.
Bởi dù bơm liên tục nhưng do lượng nước quá lớn nên việc tiêu úng diễn ra chậm.
Theo ông Cái, mặc dù biết khả năng diện tích cứu được rất thấp.
Nhưng bà con ở đây vẫn muốn còn nước còn tát.
Ông Nguyễn Cái buồn rầu chia sẻ, cây lúa đang ở giai đoạn làm đồng.
Mực nước phù hợp cho cây phát triển từ 5 đến 10 cm.
Hiện nay mực nước trong ruộng ở khu vực trũng đang cao ở mức 50 cm.
Nếu kéo dài thêm thời gian sẽ bị hư đồng.
Sau này cây lúa không có năng suất hoặc sẽ chết, nguy cơ mất vụ này là hiện hữu.
Hợp tác xã nông nghiệp Phú Thanh có diện tích sản xuất lúa trên 275 hectare.
Trong đợt cao điểm mưa lũ từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 4 đã làm ngập 100%
đối với diện tích 175 hectare.
Diện tích còn lại ngập khoảng 70%.
Theo ông Phan Thanh Đông, giám đốc Hợp tác xã Nông nghiệp Phú Thanh.
Hợp tác xã đã huy động bà con xã viên ra đắp lại vùng bờ.
Đê bao nhiều đoạn bị vỡ để tiến hành bơm tiêu.
Hiện hợp tác xã đang huy động 20 máy bơm dầu và 4 trạm bơm điện.
Để chạy liên tục ở những cánh đồng có chân ruộng cao, có khả năng cứu sống lúa.
Chi phí mỗi ngày cho tiêu úng khoảng 1,5 triệu đồng.
Nhưng hợp tác xã vẫn cố gắng nhằm vớt vát lại một phần diện tích lúa cho xã viên.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước.
Một thành viên quản lý khai thác công trình thủy lợi Thừa Thiên Huế.
Dương Đức Hoài Khánh cho biết.
Việc bơm nước tiêu úng trên địa bàn tỉnh hiện diễn ra rất khẩn trương.
Để tranh thủ lượng mưa giảm, mực nước triều cường đang xuống thấp.
Hiện đơn vị đang vận hành 11 trạm bơm nước công suất lớn.
Còn 17 trạm bơm nước chưa hoạt động được do vỡ đê bao nội đồng.
Đang phải tiến hành hàn khẩu lại.
Công ty cũng huy động nhân viên vận hành các công trình thủy lợi thường xuyên.
Theo dõi lịch chiều, mực nước trên sông, đầm phá để đóng mở các cửa cống trên đê ven phá.
Đập Cửa Lác, Thảo Long, Cống Quang để kịp thời tiêu úng.
Đợt mưa lũ đầu tháng 4 năm 2022 gây thiệt hại cho tỉnh Thừa Thiên Huế khoảng 1.013 tỷ đồng.
Trong đó riêng lĩnh vực nông nghiệp hơn 935 tỷ đồng.
Thừa Thiên Huế đang dự thảo đề nghị Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành trung ương quan tâm hỗ trợ tỉnh 1.500 tấn giống lúa ngắn ngày.
Tấn hạt giống rau và 5 tấn giống ngô, 2.000 tấn gạo và kinh phí tiêu úng khoảng 7 tỷ đồng.
Hỗ trợ 100 tỷ đồng để tu bổ, sửa chữa các công trình dân sinh, thủy lợi, đê điều phục vụ sản xuất.